Kính chào quý vị và các bạn.
Giá ngũ cốc thế giới liên tiếp tăng mạnh do nhu cầu mua lớn từ Trung Quốc.
Fitch Ratings nhận định Ngân hàng Việt Nam có dấu hiệu phục hồi thuận lợi sau dịch.
Và thông tin về luật số 62/2020 cho phép người dân được quyền xây dựng nhà mới.
Nếu phần đất thuộc diện quy hoạch treo trên 3 năm là những thông tin chính.
Được chuyển tới quý vị trong thời lượng 5 phút của chương trình Nhịp sống kinh tế hôm nay.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Trong các phiên giao dịch gần đây, giá ngũ cốc thế giới liên tiếp tăng.
Do nhu cầu mua mạnh từ khách hàng Trung Quốc.
Chỉ trong vòng 3 tháng qua, giá đậu tương đã tăng trên 30%.
Hiện đạt mức cao nhất trong vòng hơn 4 năm, khoảng 11,40 đô la Mỹ một giỏ.
Ngô tăng trên 25%, đạt mức cao nhất một năm, khoảng 4,14 đô la Mỹ một giỏ.
Trong khi lúa mì cũng tăng khoảng 20%, khoảng 6 đô.
các nhà phân tích cho rằng giá độ tương tương tương tương tương tương
Nhu cầu của Trung Quốc sẽ tiếp tục duy trì nhu cầu mạnh.
Tại Ninh Thuận, những tuần qua, giá ớt các loại liên tục tăng.
Chạm mức giá cao nhất trong vài năm trở lại đây.
Hiện ớt xiêm lai loại 1 được thương lái mua tại ruộng.
Có giá từ 60 đến 70 nghìn đồng một kg.
Ớt loại 2, 3 có giá giao động từ 40 đến 50 nghìn đồng một kg.
Riêng ớt kim có giá cao hơn từ 75 đến 80 nghìn đồng một kg.
Hiện giá ớt đã tăng gấp đôi so với thời điểm đầu vụ.
Theo thương lái.
Ớt lên cơn sốt giá là do nhiều diện tích trồng ớt.
Tại các tỉnh miền Trung vừa qua bị thiệt hại do lũ lụt.
Nên thị trường trong nước rất hút hàng.
Bên cạnh đó, nhu cầu xuất khẩu ớt.
Sang thị trường Trung Quốc hiện cũng đang tăng cao.
Bộ luật Lao động 2019 đã quy định mới.
Một số quyền lợi của người lao động.
Khi nhận lương kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Được nhận bảng kê trả lương mỗi lần nhận lương.
Trong đó ghi rõ tiền lương, tiền lương làm thêm giờ.
Tiền lương làm việc vào ban đêm.
Nội dung và số tiền bị khấu trừ.
Được đền bù một khoản tiền ít nhất.
Bằng số tiền lãi của số tiền trả chậm.
Tính theo lãi suất huy động tiền gửi có kỳ hạn một tháng.
Do ngân hàng nơi người sử dụng lao động.
Mở tài khoản trả lương cho người lao động.
Công bố tại thời điểm trả lương.
Nếu bị trả lương chậm từ 15 ngày trở lên.
Không phải trả phí mở tài khoản.
Nếu trả lương qua ngân hàng.
Luật số 62/2020 do Quốc hội khóa 14 ban hành.
Sẽ bắt đầu có hiệu lực thi hành.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Cho phép người dân được quyền xây dựng nhà mới.
Nếu phần đất thuộc diện quy hoạch treo.
Trên 3 năm.
Theo khoản 33 điều 1 của Luật số 62 2020.
QH14.
Trường hợp sau 3 năm kể từ ngày công bố.
Kế hoạch sử dụng đất hàng năm của cấp huyện.
Cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Chưa có quyết định thu hồi đất.
Hoặc chưa cho phép chuyển mục đích sử dụng đất.
Theo kế hoạch sử dụng đất hàng năm của cấp huyện.
Đã được công bố mà không điều chỉnh, hủy bỏ.
Hoặc có điều chỉnh hủy bỏ.
Nhưng không công bố việc điều chỉnh hủy bỏ.
Kế hoạch sử dụng đất hàng năm của cấp huyện.
Thì người sử dụng đất được quyền đề nghị.
Cấp giấy phép xây dựng có thời hạn theo quy định.
Theo Fitch Ratings, nền kinh tế dần hồi phục.
Cùng tỷ lệ thất nghiệp giảm.
Là cơ sở cho khả năng sinh lời.
Của hệ thống ngân hàng trong thời gian tới.
Fitch Ratings nhận định.
kết quả hoạt động quý ba hai nghìn hai mươi
Của các ngân hàng đã cải thiện hơn nhiều.
trong năm hai nghìn hai mươi một
Doanh thu ngành ngân hàng sẽ phục hồi.
Nhờ kiểm soát lỗ cũng như hoạt động vay vốn.
Đang dần dần khởi sắc trở lại.
Tuy nhiên, Fitch Ratings cho rằng.
Sự phục hồi này có thể không mạnh mẽ như dự kiến.
Do tỷ suất lợi nhuận dòng còn hạn chế.
Đặc biệt tại các ngân hàng thuộc hệ thống quốc doanh.
Fitch Ratings cũng kỳ vọng.
Tăng trưởng cho vay của các ngân hàng.
Tiếp tục phục hồi vào năm hai nghìn.
Kinh tế phục hồi cùng với khả năng sinh lời.
Của hệ thống ngân hàng sẽ hỗ trợ.
Tăng trưởng ngắn hạn, qua đó ổn định tỷ lệ vốn.
Thị trường bất động sản Việt Nam.
Năm 2020 đã có những nhịp chững.
Ở mức thấp nhất trong nhiều năm qua.
Tuy nhiên, bất động sản trong các khu đô thị thông minh.
Có sức thanh khoản cao.
Là nhận định được đưa ra tại tọa đàm.
Kiến tạo khu đô thị thông minh và đáng sống.
Mô hình cho Việt Nam vừa diễn ra.
Theo số liệu của Viện Nghiên cứu Bất động sản Việt Nam.
Năm 2020, những sản phẩm bất động sản.
Trong các khu đô thị thông minh.
Có sức thanh khoản cao gấp 2 lần.
So với các dự án thông thường.
Không những vậy, những dự án có quy hoạch bài bản.
Bảo đảm hiện thực hóa được những bản vẽ đẹp.
Thành những khu đô thị có sức sống.
và vì con người, luôn có sức cạnh tranh cao.
Và có giá bán cao vượt trội hơn.
So với các dự án khác.
Ngược lại, các sản phẩm nhỏ lẻ dần vắng bóng.
Và không còn sức hút như dự án lớn.
Được ứng dụng giải pháp thông minh.
Thưa quý vị và các bạn, Nhịp sống kinh tế.
Sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất.
Trong 5 phút của chương trình.
chương trình phát sóng lúc hai mươi h mười năm các ngày trong tuần
Từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.